Xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc, nơi từng được xem là tâm dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Tuy nhiên, sự kiên quyết đồng lòng cùng chung tay chống dịch của cả hệ thống từ trung ương đến địa phương.
Vĩnh Phúc đã bình yên đi qua những ngày dịch bệnh, tất cả các bệnh nhân dương tính đều được chữa khỏi.
Hiện Hà Nội đã xuất hiện thêm ca dương tính mới với COVID-19.
Chính quyền địa phương cùng các cơ quan chức năng đã lập tức triển khai các biện pháp kiểm soát dịch bệnh.
Người dân cả nước tin rằng Hà Nội cũng sẽ vững vàng bình yên để chống lại dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Trở lại Sơn Lôi sau thời gian được gỡ bỏ lệnh cách ly, cuộc sống nơi đây vẫn yên bình.
Người dân vẫn tự ý thức thực hiện các biện pháp phòng bệnh.
Không chủ quan nhưng cũng không hề hoang mang, lo lắng.
Điều này cũng giống với thời điểm khi Sơn Lôi đang là điểm nóng về tâm dịch Covid-19 cách đây không lâu.
Trong những ngày tâm dịch thì chúng tôi ở xã Sơn Lôi này.
Vẫn diễn ra bình thường, không có cái gì lo lắng cả.
Bây giờ Hà Nội thì cũng làm như chúng tôi ở đây này, không có cái gì mà phải lo lắng về bệnh tật cả.
Từ lúc mà có dịch đến giờ thì tôi cũng nghe thấy là ở xóm ngoài kia.
Người ta cũng bị mấy người đấy thì người ta cũng đi cách ly.
Nhưng mà chúng tôi cũng gọi là chúng tôi cũng vẫn bình thường.
Chúng tôi cũng không có gì là chúng tôi đáng sợ.
Người dân luôn tự ý thức về việc khai báo y tế với cơ quan chức năng.
Khi có bất kỳ dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh hay đi về từ vùng dịch.
Vì họ hiểu rằng việc làm này không chỉ bảo vệ sức khỏe cho bản thân, gia đình mà còn cho cả cộng đồng.
Ở đây tôi nếu mà có ai phát hiện bệnh là tôi đến báo bác sĩ đấy, không ai giữ kín đâu.
Bởi vì cái bệnh thì phải đi báo còn nó hoang mang gây ra bao nhiêu người nữa, ảnh hưởng đến bao nhiêu người.
Sự chung tay đồng lòng của chính quyền địa phương, cơ quan chức năng và cả ý thức của người dân đã giúp Vĩnh Phúc dập được dịch.
Phải kịp thời ban hành các cái quy định, các cái hướng dẫn.
Cái thứ hai nữa là phải đồng bộ vào cuộc của các cấp các ngành và sự phối hợp rất là nhịp nhàng.
Cái thứ ba là mặt trận lòng dân, là nâng cao được cái ý thức của người dân và đặc biệt là được sự người dân đồng thuận trong tất cả các lĩnh vực.
Từ các cái hoạt động để mà tuyên truyền vận động và nâng cao nhận thức và trực tiếp là người dân đi làm cái nhiệm vụ phòng chống dịch.
Hà Nội đã có thêm ca nhiễm COVID-19 mới.
Lãnh đạo Hà Nội nhanh chóng phối hợp với các cơ quan liên ngành, quyết liệt vào cuộc, tiến hành mọi phương án phòng chống dịch.
Hiện dịch bệnh vẫn nằm trong tầm kiểm soát.
Nếu cả người dân Hà Nội cùng bình tĩnh, đồng lòng, tin rằng cuộc chiến chống lại Covid-19 sẽ sớm có những kết quả tích cực.
Xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã từng được xem là tâm dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Tuy nhiên, kể cả trong những ngày dịch thì người dân Sơn Lôi vẫn bình yên, bình tĩnh bước qua mùa dịch.
Hà Nội cũng sẽ vững vàng trong những ngày chống lại dịch Covid-19.
Thay vì hoang mang, lo lắng, chúng ta hãy làm theo những khuyến cáo của Bộ Y tế trong việc phòng dịch.